Công an đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Công Hồng, Lưu Minh Tuấn, Hoàng Gia Lộc để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và đang truy bắt, yêu cầu 8 đối tượng liên quan đến vụ án đến làm việc. Ngoài ra, công an cũng làm rõ 7 đối tượng, trong đó có Lê Hồng Hà, sinh năm 1985, ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã có hành vi tác động vào một nhân viên của công ty cổ phần quản lý bất động sản THT, gây thương tích ngoài da.
Trở lại diễn biến vụ án, vào khoảng hơn 12 giờ ngày 13 tháng 5, Công an quận Hà Đông nhận được tin báo về vụ xô xát.
Tại số nhà bt 504, khu đô thị Văn Khê, phường La Khê.
Lực lượng công an quận Hà Đông đã khẩn trương đến hiện trường, ngăn chặn hành vi cố gây thương tích.
Đưa người bị thương đi cấp cứu.
Lãnh đạo Công an quận Hà Đông thông tin, vào năm 2020, Công ty cổ phần đầu tư xây dựng Vina Thủ đô.
Hợp tác kinh tế với công ty cổ phần đầu tư xây dựng phát triển Việt Tiệp do ông NVC làm tổng giám đốc.
Để mua bê tông thương phẩm cho công trình tòa nhà 106, 107 Văn Khê.
Tính đến ngày 31 tháng 7 năm 2023, công ty của ông D nợ công ty của ông C hơn 1,7 tỷ đồng.
Vì vậy, ông C giao anh Hoàng Thanh Tùng là nhân viên công ty đến đối chiếu công nợ.
Anh Tùng cùng ba người khác.
Đến trụ sở công ty cổ phần quản lý bất động sản THT tại BT 504, khu đô thị Văn Khê, phường La Khê.
Do ông LSH làm chủ tịch.
Lý do là ông Hát góp vốn đầu tư vào công ty cổ phần đầu tư xây dựng Vina Thủ đô.
Nhưng khi đến nơi, nhân viên lễ tân thông báo ông đê không có ở văn phòng.
Nghe vậy, nhóm anh Tùng ngồi đợi tại phòng khách tầng một.
Ít phút sau, xuất hiện hơn 10 người ập vào, dùng chân tay và một số đồ đạc trong phòng.
Tấn công thương tích cho nhóm anh Tùng.
Sau khi nhóm người trên bỏ ra ngoài.
Anh Tùng gọi điện cho bạn đến đưa đi cấp cứu.
Không lâu sau, có khoảng 20 người đến trụ sở công ty THT đưa nhóm anh Tùng.
Đến bệnh viện Quân y 103 cấp cứu.
Lãnh đạo công an quận Hà Đông đã chỉ đạo đơn vị phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tập trung đấu tranh, xác minh làm rõ hành vi của từng đối tượng.
Để xử lý nghiêm, triệt để theo đúng quy định pháp luật.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Cứ mỗi mùa mưa bão đến, người dân ở các phường Hàm Tiến và Mũi Né.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đều lo lắng vấn đề sạt lở và an toàn về tính mạng.
Gần đây nhất, sau sự cố sạt lở cát diễn ra vào rạng sáng 21 tháng
Người dân sinh sống tại hai khu vực trên đã được một phen bàng hoàng.
Khi từ trước đến nay chưa từng thấy sạt lở như vậy.
Chị Phan Thị Hoàng, ngụ tại phường Hàm Tiến, vẫn còn lo sợ kể lại.
Khi xảy ra sạt lở, gia đình chị hốt hoảng liền chạy thoát ra ngoài.
Đồng thời kêu gọi mọi người chạy ra để tránh thiệt hại về người.
Thế nhưng lũ cát tràn xuống khiến các lối đi ở nhà bị vùi lấp.
Chỉ biết đứng nhìn lũ cát tràn vào nhà.
Chị ở đây 25 năm nhưng chưa từng thấy sạt lở kinh hoàng như vậy.
Trước mắt, gia đình chị đã xúc cát từ trong nhà ra đường, dọn dẹp, xịt nước để trôi cát.
Chị mong muốn cấp trên khắc phục tình trạng này.
Chứ đến mùa mưa bão, gia đình chị rất lo sợ, không an tâm sinh sống.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàm Tiến, sau khi xảy ra vụ sạt lở.
Các lực lượng của phường phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết và các sở ban ngành của tỉnh.
Đã huy động phương tiện và lực lượng giải phóng lượng cát tràn xuống đường.
Hiện tình trạng cát tràn đã được cơ bản khắc phục.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàm Tiến cho biết thêm.
Đề nghị nhân dân và các cơ sở kinh doanh phường Hàm Tiến chủ động ứng phó, nâng cao cảnh giác.
Chuẩn bị mọi cơ sở vật chất, trang thiết bị, gia cố nhà cửa, di rời tài sản.
Di chuyển người già và trẻ em đến nơi an toàn, sẵn sàng ứng phó với tình trạng mưa lớn tiếp tục xảy ra gây sạt lở cát.
Ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của nhân dân.
Đặc biệt là khu vực hai bên đường Nguyễn Đình Chiểu, đoạn tiếp giáp với tuyến cổng số 2 và số 3, đường 706B đổ ra biển.
Đồng thời yêu cầu mặt trận, các đoàn thể phường khẩn trương thực hiện công tác nắm bắt địa bàn.
Tổ chức tuyên truyền trong nhân dân nhằm nâng cao cảnh giác ứng phó với tình trạng mưa lớn kéo dài gây sạt lở cát.
Hỗ trợ, giúp đỡ các hộ gia đình bị ảnh hưởng do sạt lở cát gây ra.
Ông Nguyễn Tiến Dũng, chú khu phố 1, phường Mũi Né lo lắng chia sẻ.
Mỗi lần tới mùa mưa bão, ông đều ăn không ngon ngủ không yên.
Hệ thống đường ống nước trên đồi cao có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Ông mong rằng cơ quan chính quyền khắc phục tình trạng sạt lở để người dân có được cuộc sống bình yên.
Trong thời gian tới, ông rất lo sợ về tình trạng sạt lở này sẽ thiệt hại về tính mạng của con người.
Liên quan đến vụ cát tràn ở khu vực đường Huỳnh Thúc Kháng, phường Mũi Né.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mũi Né đề nghị các hộ kinh doanh, hộ dân sinh sống bên dưới tuyến đường.
Chủ động phòng ngừa thiên tai khi có mưa lớn xảy ra kéo dài.
Người dân cần theo dõi diễn biến, chủ động phòng ngừa sự cố xảy ra, kịp thời di rời đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân phường Mũi Né yêu cầu các chủ đầu tư thường xuyên kiểm tra phương án phòng chống thiên tai.
Phương án xử lý an toàn nhất là kiểm tra việc khơi thông cống rãnh thoát nước, hệ thống hạ tầng thoát nước có mặt trong dự án.
Ngăn ngừa, xử lý kịp thời, không để sự cố xảy ra gây ảnh hưởng về người và tài sản của người dân.
Mới đây, Công an thành phố Việt Trì, Phú Thọ đã khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với ông Lê Trường Giang, giám đốc khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, ông Lê Trường Giang đã lợi dụng vị trí công tác, lợi dụng chức năng.
Nhiệm vụ được giao, làm trái quy định về cơ chế quản lý tài chính của khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ quy định.
Ông Giang đã để công ty trách nhiệm hữu hạn Venus Phú Thọ do ông Bùi Quốc Huy.
trưởng phòng tổ chức hành chính của khu di tích lịch sử Đền Hùng điều hành.
Được hoạt động dịch vụ vận chuyển hành khách bằng xe ô tô điện tại khu di tích.
Việc làm này vi phạm quy định về phòng chống xung đột lợi ích trong luật phòng chống tham nhũng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Việt Trì đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 16 tháng 5, ông Lê Trường Giang bị tạm giữ với cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá rỡ tổ ong tại khách sạn The Side khiến nhiều người phải nhập viện.
Ngày 22 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng.
Hai bệnh nhi hiện đã tỉnh táo, đang được điều trị tích cực tại bệnh viện.
Thông tin từ bệnh viện, bệnh nhi BTN, sinh năm 2012, trú tại phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Vào khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng.
Lúc 11 h 35 phút ngày 22 tháng 5. Trẻ nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, thở oxy gọng, môi chi hồng.
Phổi thông khí hai bên được, không dây, không khó thở. Tim đều, rõ, mạch quay bắt rõ.
Tần số tim nhịp xoang 130 lần một phút, huyết áp 120/80 mm thủy ngân, bụng mềm không chướng, gan lách không sờ thấy.
Trẻ có khoảng trên 30 nốt ong đốt ở các vị trí đầu, tay, ngực, lưng.
Vết đốt đỏ, không nề, kích thước bằng đầu kim.
Trẻ đau nhiều vết đốt.
Các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị phản vệ do ong đốt.
Trẻ được điều trị thở oxy qua gọng, truyền dịch tích cực, lợi tiểu, giảm đau, kháng sinh, chống dị ứng và chống viêm.
Đến chiều cùng ngày, trẻ tỉnh, thở oxy gọng, môi chi hồng, phổi thông khí hai bên được.
Hơn 30 nốt ong đốt ở vị trí đầu, tay, ngực, lưng, không nề, kích thước bằng đầu kim, đau đỡ.
Bệnh nhân thứ hai là cháu NHD, sinh năm 2023.
Nhập viện cùng thời điểm.
Thời điểm vào viện, trẻ có khoảng 7 nốt ong đốt ở các vị trí ngực, lưng.
Vết đốt đỏ không nề, kích thước bằng đầu kim, đau nhiều.
Qua tích cực điều trị, đến chiều cùng ngày, trẻ vẫn tỉnh táo, các vết ong đốt đỡ đau.
Ngoài hai bệnh nhi trên, mẹ của cháu BTN là chị HTP sinh năm 1989.
Cũng nhập viện Bệnh viện Hữu nghị Việt Điệp do bị ong đốt.
Đến chiều cùng ngày, bệnh nhân tỉnh táo, không tụt huyết áp.
Giao tiếp được và đang tiếp tục điều trị theo dõi.
Trước đó khoảng 10 giờ cùng ngày, tại khách sạn The Side, đường Lê Hồng Phong.
Quận Ngô Quyền, Hải Phòng, xảy ra vụ việc phá rỡ tổ ong.
Khiến đàn ong tràn xuống tấn công nhiều người đi đường.
Đến chiều cùng ngày, nhân viên khách sạn vẫn quét dọn nhiều mảng xác tổ ong.
Cũng như xác ong ở hành lang, lòng đường.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Ngày 22 tháng 5, Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Công an huyện Quỳ Châu vừa bắt giữ đối tượng Lương Văn Kỳ.
Sinh năm 1994, trú tại xã Châu Bình, huyện Quỳ Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Đồng thời thu giữ 16 gói heroin có tổng khối lượng 2,6 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lương Văn Kỳ khai nhận.
mua ma túy để sử dụng và bán để kiếm lời.
Đáng nói, để tránh bị phát hiện.
Kỳ đã lập lán ở bờ sông Hiếu, xã Châu Bình, huyện Quỳ Châu để thực hiện.
Việc bắt giữ Lương Văn Kỳ đã triệt xóa điểm bán lẻ ma túy.
Trên địa bàn xã Châu Bình được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Cùng ngày, tại khu vực đường Mòn, xã Châu Bình, huyện Quỳ Châu.
Công an huyện Quỳ Châu bắt giữ đối tượng Lang Văn Khoa.
sinh năm 1992, trú tại xã Châu Bình, huyện Quỳ Châu.
Về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Thu giữ một gói heroin có tổng khối lượng 0,18 gram và một xe máy.
Hiện công an huyện Quỳ Châu đang tạm giữ đối tượng.
Để phục vụ công tác điều tra, xử lý.
Mới đây, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Vừa thu giữ hơn 6 viên ma túy do hai đối tượng tàng trữ.
Theo đó, khoảng 20 h 30 phút ngày 21 tháng 5.
Công an huyện Quảng Ninh đã mật phục trên quốc lộ 1.
đoạn đi qua địa phận thôn Thượng Hậu, xã Võ Ninh.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Trường Xuân, 20 tuổi.
Trú tại thôn Thượng Hậu, có dấu hiệu tàng trữ ma túy trái phép.
Qua kiểm tra, xác định Xuân đang.
Tàng trữ 5.964 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
cất ở túi sách treo trên mô tô biển số bảy mươi ba g một hai mươi chín nghìn một trăm bốn mươi ba
G1 29143. Nguyễn Xuân Trường khai, số ma túy trên.
được một người chưa rõ lai lịch nhờ chuyển cho người khác.
Cùng trong tối 21 tháng 5, tại thị trấn Quán Hảo.
Công an huyện Quảng Ninh phát hiện Trần Văn Quang,
Tuổi, trú tại phường Đồng Mỹ, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
tàng trữ 9 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Số ma túy trên được Quang khai nhận.
Lấy từ Hoàng Mạnh Trương, 19 tuổi, xã Duy Ninh, huyện Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng khám xét nơi ở của Trương.
và thu giữ thêm 78 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đối tượng khai nhận cất dấu số ma túy trên để sử dụng.
Công an huyện Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra, xử lý vụ việc.
Tối ngày 22 tháng 5, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Bình Dương đã nỗ lực khống chế vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại một nhà xưởng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện ngọn lửa lớn bốc lên từ một nhà xưởng.
Nằm trong khu dân cư ở phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Chỉ ít phút, khói lửa đã bốc lên cuồn cuộn.
Bao trùm cả khu vực nhà xưởng, cột khói đen cao hàng chục mét.
Theo báo cáo nhanh của cơ quan chức năng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Tại nhà xưởng chứa băng keo dính của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Băng gai dính, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Ngay sau khi nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương.
đã huy động 11 xe chữa cháy chuyên dụng cùng 59 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với người dân và các lực lượng khác dập lửa.
Do bên trong nhà xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy như nhựa, băng keo nên lửa cháy nhanh.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy trong phạm vi khoảng một trăm linh.
Vụ cháy đã khiến tường gạch, mái tôn, khung sắt của nhà xưởng đổ sập.
Nhiều máy móc thiết bị và tài sản bị thiêu dụi.
May mắn, vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Vừa qua, thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Bảo Thắng, Lào Cai cho biết.
Trên địa bàn xảy ra vụ đuối nước khiến hai em nhỏ tử vong thương tâm.
Cụ thể khoảng 17 h 50 phút ngày 21 tháng 5, em Vàng Đức Quy, sinh năm 2014.
Và em Phan Văn Trê, sinh năm hai nghìn.
Mười bốn, cùng ở xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, rủ nhau đi tắm suối.
và bị đuối nước tại khu vực suối ở thôn Nậm Trà thuộc xã này.
Sau khi phát hiện sự việc, người dân đã cứu vớt và sơ cứu, nhưng hai em nhỏ không qua khỏi.
Trong sáng ngày 22 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bảo Thắng.
đã tới gia đình các nạn nhân để chia sẻ, động viên gia đình hai em nhỏ.
Sớm vượt qua nỗi đau thương mất mát, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, chương trình khai mạc tuần lễ Festival Huế 2024.
Sẽ diễn ra vào lúc.
Giờ ngày 7 tháng 6 tại Điện Kiến Trung. Đây là sự kiện mở màn cho chuỗi hoạt động.
Sôi nổi của tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế năm 2024, kéo dài từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6.
Lần đầu tiên chương trình khai mạc tuần lễ Festival Huế được tổ chức tại Điện Kiến Trung.
Đại Nội Huế, cung điện quan trọng trong hệ thống các cung điện của triều Nguyễn.
Chương trình được dàn dựng công phu, kết hợp hiệu ứng âm thanh, công nghệ chiếu sáng tiên tiến.
Và pháo hoa nghệ thuật sẽ đem đến cho công chúng những cảm xúc mới lạ.
Chương trình khai mạc là đêm hội âm thanh, ánh sáng, thể hiện sức sáng tạo không giới hạn.
Của các nghệ nhân, nghệ sĩ trên nền tảng cốt lõi là các giá trị di sản văn hóa của dân tộc và nhân loại.
Tạo nên một làn gió mới, cách tiếp cận và biểu đạt mới đối với các di sản truyền thống trong nhịp sống đương đại.
Những tinh hoa của cố đô Huế như nhã nhạc cung đình Huế, múa lục cúng hoa đăng.
Hay những hình ảnh mộc bản triều Nguyễn, chiêu bản triều Nguyễn, thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế. Sẽ.
Được tỏa sáng qua phần dàn dựng kết hợp trình chiếu laser, LED matrix, hologram, 3D mapping trên nền sân khấu nghệ thuật bán thực cảnh ở Điện Kiến Trung.
Các tiết mục biểu diễn trên sân khấu sẽ thể hiện thành phố Huế đang phát triển bền vững, an lành, ca ngợi vùng đất cố đô.
Theo ban tổ chức Festival Huế 2024, đến nay đã có 11 đoàn nghệ thuật quốc tế của 7 quốc gia trên thế giới.
Đăng ký tham gia biểu diễn trong tuần lễ Festival Huế 2024.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trưởng ban tổ chức Festival Huế 2024 cho biết.
Chương trình khai mạc tuần lễ Festival Huế 2024 hứa hẹn là bữa tiệc nghệ thuật đặc sắc.
Mở màn cho tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Ông Nguyễn Thanh Bình nói, tiếp tục phát huy những yếu tố tạo nên thương hiệu festival.
Đó là hoạt động mang tính chất giao lưu quốc tế, giao lưu các vùng miền di sản.
Tiếp tục khai thác những yếu tố văn hóa truyền thống Huế, kết hợp những xu thế văn hóa đương đại.
Để tạo nên những sản phẩm mang tính chất thu hút.
Cộng đồng du khách.
Bên cạnh đó, ban tổ chức nhấn mạnh, yếu tố Huế thông qua các lễ hội.
Các hoạt động để tạo nên bản sắc là một trung tâm văn hóa du lịch của cả nước.
Ngày 22 tháng 5, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Hội Điện ảnh Hà Nội phát động Liên hoan phim ngắn Hà Nội lần thứ nhất năm 2024.
Giải Sao Khuê với chủ đề Vì một Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Liên hoan sẽ là nơi hội tụ các tác phẩm phim ngắn về Hà Nội.
Với phong cách độc đáo, ngôn ngữ điện ảnh đa dạng.
Thể hiện cái nhìn mới mẻ, sáng tạo, nhiều màu sắc về mảnh đất và con người thủ đô.
Thông tin từ ban tổ chức cho biết.
Liên hoan là hoạt động nhằm tạo điều kiện cho các nhà điện ảnh thủ đô.
Sáng tạo nhiều tác phẩm có giá trị nghệ thuật cao về mảnh đất và con người Hà Nội.
Gìn giữ và phát huy những giá trị truyền thống.
Xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập ngày càng sâu rộng của đất nước.
Đối tượng tham gia liên hoan phim là các cơ sở, đơn vị sản xuất phim.
Người làm phim chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phim dự thi được sản xuất từ năm 2021 đến nay.
Có độ dài dưới 60 phút thuộc các loại hình phim truyện, phim tài liệu, phim hoạt hình.
Mỗi đơn vị sản xuất được gửi tối đa 10 phim cho cả ba loại hình tham dự.
Mỗi tác giả được gửi tối đa một phim cho mỗi loại hình tham dự.
Ban tổ chức khuyến khích các tác phẩm có ý tưởng độc đáo.
Có sự tìm tòi và khám phá cách thể hiện mới về Thăng Long Hà Nội.
Mang tính nhân văn sâu sắc, tôn vinh vẻ đẹp và giá trị văn hóa con người Hà Nội.
Liên hoan phim ngắn Hà Nội lần thứ nhất năm 2024, giải Sao Khuê.
Dự kiến sẽ khai mạc vào ngày 26 tháng 8.
Bế mạc trao giải ngày 28 tháng 8 tại Rạp Kim Đồng, 19 Hàng Bài, Hà Nội.
Ban tổ chức sẽ trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm bằng khen cho các tác phẩm đoạt giải.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.